Tỉnh Quảng Bình.
Lớn lên cùng những điệu hát nhà trò, hát kiểu, hát đối đáp của mẹ.
Ngay từ tấm bé, Nguyên Nhung đã bộc lộ niềm đam mê và tình yêu dành cho âm nhạc.
Tuổi, Nguyên Nhung xin vào bộ đội.
Ngay lập tức, ông được chọn vào đội văn nghệ tuyên truyền của Trung đoàn 18 thuộc Sư đoàn 325.
Đây được xem là dấu mốc quan trọng đánh dấu sự nghiệp âm nhạc đã theo ông suốt cả cuộc đời.
cả lửa âm nhạc luôn bừng cháy
Người nhạc sĩ gốc Quảng Bình lại quyết liệt, vững vàng, chẳng từ nan. Nhiều năm công tác, Nguyên Nhung được cử đi thực tế tại miền núi Tây Bắc.
Chỉ những kinh nghiệm thực trải, được sinh sống, làm việc cùng đồng bào ở đây đã trở thành nguồn tư liệu phong phú và chân thực nhất.
Giúp ông sáng tác nên hàng loạt những tác phẩm mang đậm dấu ấn dân tộc, trở thành điểm sáng trong sự nghiệp sáng tác âm nhạc của mình.
Qua các ca khúc, Nguyên Nhung thể hiện sự quan sát đầy tinh tế về đời sống văn hóa của đồng bào dân tộc miền núi.
Để những giai điệu của ông cứ dìu dặt.
Luyến láy, lặp đi lặp lại như tiếng lòng của bà con, đồng bào nơi đây.
Sử dụng cái âm nhạc của cái dân tộc thì trước hết là phải nắm được cái đặc điểm của nó. Thí dụ như cái bài của Nguyên Nhung ấy, là những quãng nhảy nó.
Bình thường người ta không hát như thế, người miền xuôi không hát như thế. Nhưng mà người Mông thì lại lại là đấy là chuyện bình thường, nó như là tiếng nói của họ. Thế thì cái âm nhạc là nó phải phát triển trên cơ sở những cái đặc điểm của cái âm nhạc của dân tộc nào.
Trên chặng đường gần 50 năm sáng tác của mình, nhạc sĩ Nguyên Nhung đã để lại cho nền âm nhạc Việt Nam hàng loạt những ca khúc.
Đơn cử phải kể đến Chiếc đàn môi, Chim én bay, Bài ca bên cánh võng.
Trong không ít tác phẩm, Nguyên Nhung đã gửi gắm vào đó những lời ru mềm mại cùng tình mẫu tử thiêng liêng bao bọc, che chở cho con suốt cả cuộc đời.
Với bài ca Bên cánh võng, khán giả thấy điều đó qua hình tượng vòng tay mẹ được gửi gắm kín đáo qua những cánh võng Trường Sơn theo các anh dọc chiều dài hành quân.
Những chiếc võng thuở bé đu đưa dẫn các anh vào giấc ngủ những buổi trưa hè, tới chiếc võng thay vòng tay mẹ luôn ấm áp, nồng cháy yêu thương. Dừng chân bên suối võng đưa, nhìn trời cao trong xanh lồng lộng, bông hoa rừng thơm ngát phải đất nước cho ta. Mẹ yêu con gửi tình trong hoa bát ngát, vọng theo gió chiến trường, vọng theo ta giải phóng tổ quốc ơi, muôn năm vững bền hai đâu cho quê ta hết giặc bao em thương.
Trong sự nghiệp sáng tác của mình, Nguyên Nhung viết không nhiều, nhưng bài hát nào do người nhạc sĩ mặc áo.
hai vòng tay mẹ luôn ấm áp nồng cháy yêu thương